Tỉnh Nam Định đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận các huyện.
Nghĩa Hưng, Trực Ninh, Xuân Trường và Gia Thủy đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại diện một số bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo địa phương.
Dù không phải là địa phương có nguồn thu ngân sách lớn.
Nhưng trong những năm qua, tỉnh Nam Định luôn chủ động trong xây dựng nông thôn mới.
Toàn tỉnh đã tập trung đầu tư, nâng cấp, cải tạo và xây dựng mới nhiều hạng mục.
Công trình hạ tầng kỹ thuật, tạo điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội.
Bộ mặt nông thôn trở nên khang trang đổi mới.
Trong giai đoạn 2011-2017, toàn tỉnh đã huy động được hơn 16.500 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, vốn ngân sách trên 27%, vốn tín dụng trên 29%, nhân dân đóng góp gần 18% và các doanh nghiệp đóng góp 15%.

trong đó vốn ngân sách trên hai mươi bảy nhân dân đóng góp gần mười tám và các doanh nghiệp đóng góp gần mười tám